Công an huyện Cẩm Giang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Vừa thi hành lệnh bắt bị can đối với Lê Tuấn Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại quận Long Biên, Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào cuối tháng 9 năm 2022 tại thị trấn Cẩm Giang.
Liên quan đến việc tổ chức đấu giá quyền sử dụng khu đất tại vị trí quy hoạch khu dân cư.
Nghĩa trang liệt sĩ tại Văn Chỉ, bể bơi thị trấn Cẩm Giang và vụ án mua bán trái phép hóa đơn.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại và dịch vụ Tiến Minh.
Có trụ sở tại phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Cơ quan công an phát hiện Lê Tuấn Dũng, nguyên là phó tổng biên tập tạp chí Đời sống và Pháp luật.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức nhận tiền của các bị can.
Trong vụ án trên để hứa hẹn chạy án.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành bắt tạm giam.
Và khám xét nơi ở của Bùi Thị Dần, sinh năm 1963, trú tại huyện Hàm Thuận Nam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2011, thông qua việc buôn bán tại chợ 28 thuộc thị trấn Thuận Nam.
Bùi Thị Dần đã rủ một số người chơi hụi và vay mượn tiền với lãi suất từ 2 đến 6% một tháng.
Đến năm 2019 thì không còn khả năng trả nợ.
đồng thời vẫn không có khả năng trả nợ
Tổng số tiền vay mượn và chơi hụi mà đối tượng chiếm giữ của 60 người tham gia là trên 30 tỷ đồng.
Trong khi đang tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Hải Phòng.
Tổ công tác của công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và bắt giữ một thanh niên có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khuya ngày 29 tháng 4, tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ thì phát hiện Nguyễn Văn Thiện.
Tuổi trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe.
Kiểm tra hành chính, khám xét túi xách của Thiện, phát hiện 5 viên nén màu cam.
Và một gói bột màu trắng. Thiện khai nhận đây là thuốc lắc và ketamin.
Mua của một đối tượng không rõ lai lịch với giá hơn 13 triệu đồng.
Đem về phân chia và bán lại kiếm lời. Kiểm tra nhanh, đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tối qua, một khinh khí cầu bất ngờ bốc cháy ở lễ hội khinh khí cầu quốc tế.
Lần thứ hai năm 2013 tại tỉnh Tuyên Quang khiến 6 người trong ekip vận hành.
Bị thương nhẹ, gây hư hỏng quả khinh khí cầu ngay bên cạnh.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã có mặt kịp thời dập tắt đám cháy, di rời người dân.
Để bảo đảm an toàn, những người bị thương đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do gió to trong quá trình bơm ga thổi phồng.
Ngọn lửa đã quay ngược trở lại gây mất kiểm soát khiến phi công không chốt được van ga.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2023. Cách đây 48 năm, vào lúc 11 giờ 30 phút.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975, lá cờ của quân giải phóng đã tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
Sào huyệt cuối cùng của ngụy quyền Sài Gòn, báo hiệu chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng.
Kết thúc vẻ vang cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc ta.
Thắng lợi đó là một mốc son trói lọi, một trang sử huy hoàng trong lịch sử dựng nước.
Và giữ nước của dân tộc Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập, thống nhất, cả nước tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Năm 2023 là năm sơ kết giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
và nghị quyết đại hội đảng các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với tinh thần chỉ đạo ngay từ đầu năm của Chính phủ, đoàn kết kỷ cương.
Bản lĩnh linh hoạt, đổi mới sáng tạo, kịp thời hiệu quả, tình hình kinh tế xã hội nước ta.
Tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực sau đại dịch Covid-19 và đạt những kết quả quan trọng.
Kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, chúng ta càng thêm tự hào về dân tộc Việt Nam anh hùng.
Tự hào về truyền thống đoàn kết và tinh thần kiên quyết, kiên trì bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Từ khát vọng thống nhất non sông năm xưa, nay được lớp lớp người Việt Nam kế thừa.
Phát huy và chung tay hành động vì khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc. Vào tối ngày hôm qua, một.
Trình diễn vô cùng đặc sắc của đội nhạc kèn Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã được nhân dân tại thành phố Đà Nẵng chào đón trong tâm thế vô cùng háo hức và phấn khởi.
Và đây cũng là lần đầu tiên trên tuyến phố đi bộ Bạch Đằng, người dân được thưởng thức chương trình biểu diễn đặc sắc, độc đáo và đầy mới lạ.
Giai điệu vừa hào hùng sôi nổi, vừa trầm lắng thân thương. Màn trình diễn đầy ấn tượng.
Mãn nhãn người xem.
Người dân thành phố Đà Nẵng vô cùng phấn khởi khi được thưởng thức những tiết mục đặc sắc này.
Hành khúc Công an Nhân dân, Tuổi trẻ thế hệ Bác Hồ, Đất nước trọn niềm vui và 20 tác phẩm có nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu và tình yêu quê hương đất nước đã được biểu diễn bởi nghệ sĩ đặc biệt, những chiến sĩ Công an Nhân dân.
Đoàn còn biểu diễn một số tác phẩm về Đà Nẵng được chuyển soạn nhạc kèn như Đà Nẵng quê ta hôm nay giải phóng rồi, Đà Nẵng tôi yêu.
Xôn xao Đà Nẵng.
Sự đón nhận hào hứng của người dân chính là niềm vui to lớn với những chiến sĩ công an.
Âm nhạc đã gắn kết tình nghĩa quân dân thêm bền chặt.
Hình ảnh người chiến sĩ công an vì lẽ đó mà thêm gần gũi, thân thương hơn.
Thưa quý vị, 48 năm đã trôi qua, nhưng ký ức hào hùng về những ngày tháng tư lịch sử.
Chưa bao giờ phai nhạt với bất kỳ ai đã từng trải qua năm tháng ấy.
Đặc biệt, âm hưởng của mùa xuân đại thắng năm 1975 được khắc họa rõ nét qua những bài ca đi cùng năm tháng.
Và đối với nhiều nghệ sĩ, cho tới tận bây giờ vẫn bồi hồi xúc động khi may mắn được hát những ca khúc.
Sống mãi trong hàng triệu trái tim của người dân Việt Nam.
Tôi là thế hệ ca sĩ, nghệ sĩ được sống trong những giờ phút thiêng liêng của đất nước.
Ngày mà chúng ta đã giải phóng hoàn toàn miền Nam và thống nhất đất nước.
Trước năm 1975 thì tôi đã từng sống 2 năm trên đường Trường Sơn.
Trên dọc đường đi đó thì chúng tôi đã hát rất nhiều.
Và bản thân tôi cũng hát rất nhiều những bài hát về để giải phóng miền Nam.
Từ bài ca Trường Sơn đến Lá Đỏ.
Hơn 50 năm tận hiến cho nền âm nhạc nước nhà.
Tuy đã nghỉ hưu từ năm 2008.
Nhưng từ đó đến nay.
Nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ vẫn tham gia giảng dạy tại khoa thanh nhạc.
Của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Vẫn tiếp tục truyền lửa cho thế hệ sau.
Về những năm tháng ở Trường Sơn.
Cho đến ngày giải phóng miền Nam.
Qua những ca khúc cách mạng.
Trong suốt 10 năm trời.
Chiến đấu để mà thống nhất đất nước.
Thì đó là cái cảm xúc mà cho đến tận bây giờ.
Tôi vẫn giữ được.
Cái cảm xúc đó.
Và tôi khi mà hát lên những bài hát.
Mà viết về những ngày tháng.
Mà lịch sử đó.
Thì nó vẫn còn đọng lại trong.
Trong tâm trí của tôi.
Và mỗi khi cất lên hát lên những bài hát đó.
Thì bản thân tôi vẫn thấy cảm thấy.
Là mình đang sống trong cái không khí.
Của cái ngày giải phóng đó.
Với nghệ sĩ nhân dân Quốc Hưng.
Khi đất nước hoàn.
Toàn giải phóng.
Anh mới tròn 5 tuổi.
Thế nhưng, qua lời kể của bố.
Một người chiến sĩ trong chiến trường Khe Sanh Quảng Trị.
Và sau này, được bén duyên với âm nhạc.
Anh luôn có những cảm xúc đặc biệt.
Với các ca khúc về đề tài chiến tranh.
Quốc Hưng cũng đã có một cái album.
Đó là album Những bản tình ca đỏ.
Nhưng mình rất là ấn tượng.
Với một cái tác phẩm của nhạc sĩ Hoàng Hiệp.
Đó là cái tác phẩm Lá Đỏ.
Trong đấy thì vẫn có một cái tình yêu.
Một người bộ đội gặp một cô thanh niên xung phong.
Xong đó họ yêu nhau.
Cuối cùng, câu cuối cùng hẹn gặp nhé giữa Sài Gòn. Gặp em.
Những ca khúc cách mạng.
Với ca từ hào hùng.
Luôn gợi lại cho mỗi chúng ta nhớ đến.
Những truyền thống vẻ vang của dân tộc.
Và những sáng tác về đề tài chiến tranh.
Về giải phóng miền Nam được các thế hệ ca sĩ thể hiện.
Sẽ luôn sống mãi theo thời gian.
Để nhắc lại một thời kỳ chiến đấu quả cảm.
Quyết tâm đánh bại.
Kẻ thù.
Giành lại độc lập tự do của dân tộc Việt Nam.
Những cái tác phẩm mình thể hiện.
Thì mình cũng cảm nhận được.
Cái người nhạc sĩ.
Viết ra những cái tác phẩm này.
Cái tình cảm họ như thế nào.
Và thực sự rằng là mình phải làm.
Phải làm thế nào tốt hơn.
Những cái tình cảm mà tác giả muốn gửi gắm.
Thưa quý vị, chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Là thành quả vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Giải phóng xã hội do Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Là trang sử hào hùng.
Chói lọi trên con đường dựng nước.
Và giữ nước hàng ngàn năm lịch sử của dân tộc.
Chiến tranh đã lùi xa.
Nhưng những chiến công oanh liệt.
Và sự hy sinh cao cả của các thế hệ cha anh.
Trong đó, đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Sẽ không bao giờ phai.
Mãi tô thắm truyền thống cách mạng vẻ vang.
Của Đảng, của dân tộc.
Và của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Phát huy truyền thống quý báu đó.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Cần tiếp tục phấn đấu luyện rèn như thế nào?
Để đủ sức chiến đấu và năng lực công tác.
Góp phần đấu tranh làm thất bại.
Mọi âm mưu, hoạt động phá hoại.
Của các thế lực thù địch và các loại tội phạm khác.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hà.
Nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Với tinh thần tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Từ năm 1959 cho đến ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Bộ Công an đã chi viện.
Trên 11.000 cán bộ chiến sĩ công an.
Cho chiến trường miền Nam.
Vừa là hậu phương lớn.
chi viện mọi mặt cho an ninh miền Nam.
Về lực lượng.
Hậu cần kỹ thuật, phương tiện, vũ khí.
Đánh thắng mọi âm mưu hoạt động phá hoại.
Của các cơ quan tình báo gián điệp.
Cảnh sát Mỹ ngụy.
Vừa ra sức phát triển, xây dựng lực lượng.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh bảo vệ Đảng.
Giữ vững an ninh trật tự.
Bảo vệ công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Ở miền Bắc.